Dưới sự hỗ trợ của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Bảo tàng Lịch sử tỉnh Thừa Thiên Huế đã bắt đầu tiến hành tháo dỡ, di chuyển khối hiện vật chiến tranh gồm 7 chiếc xe tăng, 4 khẩu pháo, 4 máy bay và một số khẩu súng thần công ra khỏi khuôn viên di tích Quốc Tử Giám Triều Nguyễn để đưa đến vị trí mới.
Toàn bộ hiện vật ngoài trời đều có trọng lượng lớn, trong khi đó toàn bộ hệ thống cầu cống xung quanh bảo tàng này đều đã quá cũ, có sức tải rất hạn chế.
Do đó, để đưa hiện vật ra khỏi khu vực kinh thành Huế, bảo tàng đã phải nhờ các chuyên gia của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế tháo dỡ. Phương tiện, vật tư để thực hiện công tác tháo dỡ.
Là nó có những cái khó khăn nhất định. Chính vì vậy là các đơn vị của Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh cùng với bên bảo tàng đã trước đó đã khảo sát rất là kỹ để có cái phương án mà sau khi mà tháo dỡ thì lắp đặt trở lại nó đảm bảo nguyên cái hiện trạng như hiện tại nhất có thể để công tác trưng bày nó đảm bảo, trưng bày hiện vật được đảm bảo. Bảo tàng lịch sử tỉnh Thừa Thiên Huế được thành lập từ 40 năm trước. Từ đó đến nay, đặt trụ sở tại di tích Quốc Tử Giám, công trình thuộc quần thể di tích Cố đô Huế, được công nhận là di tích cấp quốc gia đặc biệt.
Việc đặt bảo tàng với lượng lớn hiện vật chiến tranh tại đây nhiều năm qua đã vấp phải sự phản ứng từ giới chuyên môn.
Cuối năm 2018, tỉnh Thừa Thiên Huế đã đầu tư cải tạo cơ sở quốc phòng cũ tại số nhà 268 đường Điện Biên Phủ, thành phố Huế để thành lập bảo tàng mới.